Tại nhà Quốc hội, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Australia đã có buổi tiếp ông Scott Ryan.
Chủ tịch Thượng viện Australia dẫn đầu đoàn công tác đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bày tỏ niềm vui khi nhận thấy mối quan hệ hai bên đã lên một tầm cao mới, là quan hệ đối tác chiến lược song phương.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho rằng chuyến thăm lần này của ngài Chủ tịch Thượng viện.
Sẽ góp phần củng cố vững chắc hơn nữa quan hệ của hai đảng, hai nhà nước.
Quốc hội và nhân dân hai bên, đề nghị Thượng viện Australia tham mưu cho Việt Nam.
Các chiến lược phát triển kinh tế hàng hóa khi hiệp định CPTPP có hiệu lực.
Để mang lại lợi ích cho cả hai bên khi có sự hợp tác trên các lĩnh vực song phương và đa phương.
Ngài Scott Ryan, Chủ tịch Thượng viện Australia cho biết.
Trong cuộc hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên đã bàn thảo nhiều vấn đề liên quan đến việc giúp đỡ phát triển kinh tế xã hội cho Việt Nam.
Và nhận thấy tiềm năng của hai bên còn rất lớn.
Vì vậy, trên cương vị của mình, ông Scott Ryan luôn ủng hộ mối quan hệ hợp tác.
Cả về chiều rộng và chiều sâu nhằm mở ra nhiều cơ hội mới cho cả hai bên.